Từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu.
Đã thăm và làm việc tại Hy Lạp.
Gặp gỡ và trao đổi với Phó Thủ tướng Hy Lạp Panagiotis Pikrammenos.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao về mối quan hệ Việt Nam Hy Lạp.
Tuy nhiên, hai bên còn nhiều thế mạnh chưa khai thác.
Trong đó có lĩnh vực về hàng hải, dịch vụ và du lịch.
Đồng thời bày tỏ mong muốn hai bên tiếp tục cơ chế trao đổi chặt chẽ trong thời gian tới.
Đặc biệt khi Việt Nam là chủ tịch luân phiên ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong năm 2020.
Trao đổi về tình hình phức tạp ở Biển Đông gần đây.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị Hy Lạp ủng hộ Việt Nam.
Giải quyết những tranh chấp trên Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Kể cả biện pháp ngoại giao và pháp lý.
Phó Thủ tướng Hy Lạp Panagiotis Pikrammenos hoan nghênh đề xuất hợp tác.
Từ phía Việt Nam trong lĩnh vực vận tài biển và du lịch.
Đồng thời khẳng định Hy Lạp ủng hộ quan điểm và chủ trương của Việt Nam.
Trong giải quyết tranh chấp ở Biển Đông.
Ủng hộ việc giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Trong chương trình công tác, đồng chí Nguyễn Văn Bình cũng đã gặp và làm việc.
Với Bộ trưởng Bộ Phát triển và Đầu tư Hy Lạp Adonis Georgiadis.
Dự buổi tọa đàm với đại diện một số doanh nghiệp Hy Lạp.
Và gặp gỡ thăm hỏi bà con Việt kiều tại Hy Lạp.
Thăm hỏi, động viên và tặng quà anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam Nguyễn Văn Lập.
Ông là người gốc Hy Lạp đã có nhiều đóng góp có ý nghĩa.
Trong công cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp ở Việt Nam.
Và có những công hiến liên tục, không mệt mỏi đối với cộng đồng.
Và phong trào của người Việt Nam tại Hy Lạp.